Viêm gan bí ẩn, viêm gan không rõ nguyên nhân hay viêm gan cấp tính chuyển biến nhanh và nguy hiểm.
Hẳn là những cụm từ mà quý vị và các bạn hay nghe gần đây.
Ngày 15 tháng 5, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC cho biết.
Đã có 12 ca tử vong và 450 trường hợp mắc bệnh gan chưa rõ nguyên nhân ở 21 quốc gia.
ECDC cũng cho biết con số thực tế chắc chắn còn cao hơn nhiều.
Ngày 12 tháng 5, Vương quốc Anh đã công bố thêm 13 trường hợp mắc viêm gan bí ẩn.
Và các chuyên gia tin rằng đợt bùng phát gần đây chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Tổng số ca tử vong trên toàn cầu là 12 bệnh nhi, 5 ở Mỹ, 5 ở Indonesia, 1 ở Palestine, 1 ở Ireland.
Quốc gia đã phát hiện các ca viêm gan nặng không rõ nguyên nhân.
Hầu hết dưới 10 tuổi kể từ đầu tháng 4, có ít nhất 26 trẻ đã phải ghép gan.
Các nhà khoa học đang bối rối không biết điều gì gây ra căn bệnh bất thường.
Nhưng giả thuyết chính là một nhóm virus thường gây ra cảm lạnh đã kích hoạt viêm gan.
Cho đến nay, hầu hết các ca bệnh trên toàn thế giới được ghi nhận ở Anh 176 và Mỹ 100.
Tuy nhiên, việc thiếu giám sát ở một số quốc gia có thể chưa bộc lộ quy mô thực sự của đợt bùng phát.
Trong tất cả các trường hợp được ghi nhận không phát hiện những loại virus phổ biến gây viêm gan A, B, C và E.
Số bệnh nhân ở Anh có kết quả xét nghiệm dương tính với virus adeno.
Các nhà khoa học đang tìm hiểu liệu một dòng virus adeno bị đột biến có tiến triển trở nên trầm trọng hơn hay không.
Hay sự thiếu hòa nhập với xã hội trong thời kỳ đại dịch làm suy yếu khả năng miễn dịch của trẻ em.
Họ cũng không loại trừ từng nhiễm COVID-19 có thể là nguyên nhân.
Vào tuần trước, ngành y tế điều tra tiếp xúc với chó có gây ra nguy cơ không khi nhiều bệnh nhi sống trong các gia đình có nuôi chó.
Viêm gan thường bao gồm các biểu hiện như nước tiểu sẫm màu, phân màu xám nhạt, ngứa da, vàng mắt và da.
Những người bị nhiễm bệnh cũng bị đau cơ và khớp, sốt, cảm thấy bị ốm và luôn mệt mỏi bất thường.
Việc điều trị tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng, một số bệnh nhân có thể tự khỏi.
Trong những trường hợp nguy hiểm hơn khi gan bị hỏng, trẻ có nguy cơ rơi vào trạng thái hôn mê, thậm chí phải ghép gan.
Dù có nhiều giả thuyết về nguyên nhân của viêm gan bí ẩn, nhưng nguyên nhân.
Sự đằng sau của căn bệnh viêm gan cấp gây tử vong ở trẻ vẫn chưa được các nhà khoa học tìm ra.
Dù Việt Nam cho tới nay chưa ghi nhận ca mắc nào liên quan tới căn bệnh này.
Các bậc phụ huynh cần phải vừa giữ bình tĩnh khi cập nhật thông tin liên quan.
Và khi nhận thấy các dấu hiệu triệu chứng lâm sàng, hãy đưa trẻ ngay đến cơ sở y tế gần nhất.